Đối với các doanh nghiệp Nhật Bản, khi có tới hơn 53% doanh nghiệp, phần lớn là doanh nghiệp nhỏ và vừa của Nhật Bản cho biết Việt Nam là một trong những điểm đến trong kế hoạch đầu tư của mình.
Hiện Nhật Bản là nhà đầu tư lớn nhất của Việt Nam. Quan hệ kinh tế thương mại giữa hai nước liên tục phát triển.
Đặc biệt, Nhật Bản cũng là một trong 10 nước đối tác còn lại của TPP cũ đã ký kết việc thông qua CPTPP ngày 8 tháng 3 vừa qua.
Đây là cửa sáng và là cơ hội cho các doanh nghiệp Việt Nam và doanh nghiệp Nhật Bản.
Với những thế mạnh và lợi thế đạt được trong những năm qua, đối thoại kinh tế Việt Nam Nhật Bản sẽ giúp thúc đẩy kinh tế cũng như đưa kim ngạch thương mại hai chiều giữa hai nước trong thời gian tới phát triển hơn.
Hôm nay ngày 12 tháng 3, Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã có buổi làm việc với đoàn đại biểu Ngân hàng Thế giới tại Việt Nam.
Ngân hàng Thế giới muốn tiếp tục hỗ trợ Hà Nội phát triển hệ thống giao thông công cộng và quy hoạch mạng lưới thoát nước đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Theo đó, Ngân hàng Thế giới sẽ hỗ trợ thành phố Hà Nội về kỹ thuật cải tạo sông hồ, kênh mương nhằm nâng cao chất lượng nguồn nước, xây dựng đề án chống ngập úng, cải thiện hệ thống nước thải các vùng lưu vực như khu vực tả ngạn sông Nhuệ, khu vực quận Long Biên và huyện Gia Lâm, kết hợp với huy động vốn vay và kỹ thuật, hợp tác công tư để tăng tối đa hiệu quả hoạt động của Ngân hàng Thế giới tại Việt Nam.
Tại buổi làm việc với đoàn đại biểu Ngân hàng Thế giới tại Việt Nam.
Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung mong muốn Ngân hàng Thế giới nghiên cứu cho vay để Hà Nội xây dựng dự án xử lý tách nước sinh hoạt và nước thải tại các con sông lớn trên địa bàn thành phố, góp phần xây dựng Hà Nội là một thành phố đáng sống.
Hôm nay ngày 12 tháng 3, Hiệp hội Thương mại Hoa Kỳ tại Việt Nam, Bộ Khoa học và Công nghệ và Chính phủ Hoa Kỳ đã tổ chức hội thảo thực thi quyền sở hữu trí tuệ trong thế giới số Hà Nội.
Tham dự hội thảo có Đại sứ Hoa Kỳ tại Việt Nam Daniel Kritenbrink.
thứ trưởng bộ khoa học và công nghệ trần văn thảo
Văn Tùng, Chủ tịch AmCham ông Adam Stekov cùng đại diện của các bộ ban ngành và các chuyên gia trong lĩnh vực sở hữu trí tuệ.
Phát biểu tại hội thảo, Đại sứ Mỹ Kritenbrink nhấn mạnh tầm quan trọng của việc hợp tác giữa Hoa Kỳ và Việt Nam trong các hoạt động thực thi quyền sở hữu trí tuệ để tạo môi trường và hành lang hoạt động lành mạnh cho các doanh nghiệp giữa hai nước.
Về phía Việt Nam, Thứ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ Trần Văn Tùng khẳng định, buổi hội thảo là cơ hội để Việt Nam và Hoa Kỳ cùng tìm ra những giải pháp để thúc đẩy hơn nữa việc thực thi quyền sở hữu trí tuệ khi thương mại điện tử ngày càng phát triển trong kỷ nguyên số.
Trong thực tế chúng tôi thấy rằng là cái việc mà tranh chấp về cái quyền sở hữu trí tuệ hiện nay đang diễn ra khá là gay gắt.
Và những cái việc đó nếu như làm tốt thì nó thúc đẩy sản xuất phát triển.
Và nếu như làm không tốt thì nó sẽ làm nản lòng những cái người mà có ý tưởng sáng tạo hoặc những người sản xuất chân chính.
Do vậy, với cái hội nghị này, đây là một lần nữa nhìn lại được tất cả cái việc từ cái chính sách, các cái quy định của nhà nước của chúng ta với công tác bảo hộ thực thi quyền sở hữu trí tuệ ở tại Việt Nam.
Đồng thời cũng nhìn lại về việc tổ chức thực hiện cái việc thực thi quyền sở hữu trí tuệ, có những điểm gì mạnh, điểm gì yếu và những điểm gì cần khắc phục.
Chúng ta cũng nhìn nhận lại được sự phối kết hợp.
Của các bộ, các ngành có liên quan. Vì thực thi sở hữu trí tuệ không phải chỉ có Bộ Khoa học Công nghệ thực hiện, mà hiện nay là phối hợp giữa các bộ các ngành, có Bộ Công an rồi Bộ Khoa học Công nghệ này, rồi Bộ Công Thương này và các cái cơ quan như là Bộ Tư pháp và các cái cơ quan đang thực thi.
Tính đến thời điểm hiện tại, khoảng 45% dân số Việt Nam đã tiếp cận với Internet, tỷ lệ sử dụng smartphone đạt trên 70% ở khu vực thành thị, 49% doanh nghiệp đã có website riêng.
Trong đó 32% doanh nghiệp thiết lập quan hệ thương mại với nước ngoài qua kênh.
Tuyến, 11% doanh nghiệp tham gia các sàn thương mại điện tử.
Doanh số thương mại điện tử bán lẻ năm 2016 ước tính đạt 5 tỷ đô la Mỹ, tăng hơn gấp 5 lần so với con số năm 2012 chỉ đạt dưới 1 tỷ đô la Mỹ.
Những con số cho thấy tầm quan trọng của các giao dịch điện tử đối với các doanh nghiệp Việt Nam và bảo vệ quyền sở hữu trí tuệ là vô cùng quan trọng.
Có thể thấy, hành lang pháp lý cho hoạt động bảo vệ quyền sở hữu trí tuệ phải được đặt lên hàng đầu trong thời điểm hiện tại.
Nhằm hạn chế những khó khăn cho các doanh nghiệp tham gia vào thị trường thương mại điện tử.
Một trong những giải pháp hàng đầu là thông qua việc hợp tác quốc tế để đẩy mạnh việc thực thi quyền sở hữu trí tuệ cùng với đó.
Việc học hỏi các kinh nghiệm quốc tế trong việc bảo vệ quyền sở hữu trí tuệ cũng là một trong những giải pháp tốt cho Việt Nam bắt kịp với thế giới.
Nước Mỹ có một cơ chế rất chặt chẽ trong vấn đề bảo vệ bản quyền.
Quyền sở hữu trí tuệ ở đây, bạn sẽ gặp rắc rối lớn.
Điều này không có nghĩa là bạn sẽ phải đối diện 15 năm tù hay những điều tương tự, nhưng bạn sẽ phải chịu một mức phạt rất cao.
Chính phủ Mỹ rất quan tâm đến vấn đề này và họ sẽ buộc bạn phải ra tòa và thực hiện đầy đủ nghĩa vụ của mình nếu vi phạm.
Những quan tâm của các doanh nghiệp Mỹ khi tham gia vào thị trường Việt Nam về vấn đề bảo hộ quyền sở hữu trí tuệ vừa là cơ hội vừa là thách thức đối với các doanh nghiệp trẻ Việt Nam.
Với nguồn tiềm năng sáng tạo lớn có cơ hội phát triển trong môi trường thương mại toàn cầu.
Có rất nhiều các vấn đề về sở hữu trí tuệ ở đây, bởi vậy chúng tôi mong Việt Nam có nhiều các chế tài và các chế tài mạnh hơn nữa trong lĩnh vực này.
Đây không phải là một vấn đề của riêng thương hiệu nào, mà là việc tạo ra môi trường kinh doanh lành mạnh chung, tốt đẹp hơn, tạo ra một sân chơi bình đẳng cho các doanh nghiệp trẻ sáng tạo để họ biết rằng họ có thể an toàn khởi nghiệp.
đây là về tạo ra một cơ hội phát triển của thương hiệu ở việt nam
Có thể nói, khi cả thế giới bước vào giai đoạn phát triển công nghiệp 4.0 dựa trên nền tảng của khoa học công nghệ và Internet, thì việc thực thi quyền sở hữu trí tuệ trở nên quan trọng và cấp bách hơn bao giờ hết. Xin được chuyển sang những thông tin quốc tế. Thưa quý vị và các bạn, Hàn Quốc sẽ quyết định có tham gia Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến.
Xuyên Thái Bình Dương CPTPP hay không trong vòng 6 tháng đầu năm nay. Tuyên bố được chính phủ Hàn Quốc đưa ra ngày hôm nay ngày 12 tháng 3 trong bối cảnh CPTPP vừa được 11 quốc gia ký kết.